Cứ vào dịp Tết Nguyên đán, tình trạng tàng trữ, buôn bán, vận chuyển trái phép các loại pháo lại có chiều hướng gia tăng.
Để bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lực lượng công an tại nhiều địa phương đã tăng cường đấu tranh.
Ngăn chặn việc mua bán kinh doanh pháo trái phép và đốt pháo trong dịp Tết.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Phú Thọ.
Kg pháo các loại là số lượng mà lực lượng công an thành phố Việt Trì thu giữ được từ các vụ việc.
Trong đợt cao điểm gia quân tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi từ ngày 16 tháng 12 đến nay.
Con số này cho thấy việc vận chuyển, mua bán, tàng trữ pháo trong dịp Tết vẫn diễn biến phức tạp.
Hầu hết các đối tượng có thủ đoạn hết sức tinh vi, vận chuyển bằng xe khách để tránh sự nghi ngờ của các nhà xe cũng như cơ quan chức năng.
Đầu ra quân thì đội cảnh sát kinh tế công an thành phố đã tập trung đấu tranh và làm rõ, bắt giữ, kiểm tra và làm rõ được là 5 vụ pháo.
Trong đấy là có 4 vụ là khởi tố hình sự.
Bốn vụ thì là 5 đối tượng và một vụ xử lý hành chính một đối tượng.
Các đối tượng chủ yếu tập trung là ở các vùng biên như Lạng Sơn, Lào Cai bằng các tuyến đường như Nội Bài, Lào Cai.
Tuyến đường quốc lộ 2 và các đối tượng vận chuyển về trên địa bàn thành phố Việt Trì để tiêu thụ.
Để đấu tranh ngăn chặn tình trạng này, Công an thành phố Việt Trì đã phân công nhiệm vụ cụ thể cho các đội nghiệp vụ.
Bám sát địa bàn 24 trên 24 giờ để kịp thời phát hiện và xử lý các đối tượng buôn bán, vận chuyển.
Sử dụng pháo nổ, tuyên truyền về tác hại của pháo và khung hình phạt dành cho các hành vi vi phạm liên quan.
Ký cam kết với các chủ hàng kinh doanh, người dân, nhất là ở các địa bàn trọng điểm, không buôn bán tập kết, tàng trữ các loại pháo.
Đảm bảo tuyệt đối là cái Tết mà không có tiếng pháo thì lực lượng công an đã triển khai đồng bộ.
Xác định các đối tượng để có kế hoạch về đấu tranh và cũng đã bắt được một số các vụ việc.
Và cái vụ việc này thì cũng sẽ.
Tuyên truyền để cho nhân dân biết là khi vi phạm về lĩnh vực về pháo là sẽ bị xử lý rất là nghiêm khắc.
Việc vận chuyển, tàng trữ và đốt pháo trong dịp Tết tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao, có thể ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng của người dân.
Để đón xuân mới an toàn và không tiếng pháo, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an, chính quyền các địa phương.
Mỗi người dân cần nhận thức được tác hại của pháo và tuyệt đối không mua bán, vận chuyển và đốt pháo trong dịp Tết đến xuân về.